Từ ngày anh này chuyển về đây sinh sống, khu phố này chưa ngày nào được bình yên. Ông Xuân dẫn chứng, lúc thì người này dán biển quảng cáo thầy Long bái ân đã về, lúc thì đào bới, đục đẽo gây mất trật tự, rồi đổ cả nước thải mất vệ sinh an toàn khu phố.
Cơ quan chức năng nói gì?
Liên quan đến vấn đề trên, chia sẻ với Vietnamnet, ông Nguyễn Thanh Liêm, Giám đốc Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội cho biết.
Đã nắm được sự việc và giao cho thanh tra sở này tìm hiểu, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Cũng theo nguồn tin trên, nghệ nhân ưu tú Đặng Ngọc Anh, Phó chủ nhiệm Trung tâm Bảo tồn Đạo mẫu Việt Nam.
Cũng có đơn gửi Ban Tôn giáo Chính phủ, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Cục An ninh Văn hóa Bộ Công an, Sở Thông tin và Truyền thông.
Và một số cơ quan báo chí về việc xúc phạm nghiêm trọng đến hình tượng người anh hùng dân tộc, danh nhân văn hóa Việt Nam.
Quốc công tiết chế thống lĩnh chư quân Hưng đạo Đại vương Trần Quốc Tuấn của chủ tài khoản YouTube Thầy Long.
Theo nghệ nhân ưu tú Đặng Ngọc Anh, tài khoản trên còn có những hành vi báng bổ, xúc phạm nặng nề đến ba vị mẫu đứng đầu tín ngưỡng thờ mẫu Tam Tứ Phủ là Tam Tòa Thánh Mẫu.
Trả lời phỏng vấn của phóng viên Thanh niên về hành vi của Thầy Long, Phó giáo sư tiến sĩ Đặng Văn Bài, Phó Chủ tịch Hội đồng Di sản Quốc gia cho rằng.
Hành vi phỉ báng anh hùng dân tộc Trần Hưng Đạo cũng như tín ngưỡng thờ mẫu này nếu không được xử lý nghiêm sẽ ảnh hưởng tới hình ảnh văn hóa của đất nước.
Nhất là trong bối cảnh tín ngưỡng thờ mẫu đã được UNESCO ghi danh di sản văn hóa thế giới.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Trụ, Chủ tịch Hội Di sản Văn hóa Việt Nam cũng cho nguồn trên biết, khi nhận được đơn, hội sẽ lên tiếng về việc này.
Đồng thời làm việc với Ban Tôn giáo Chính phủ về hiện tượng xúc phạm tôn giáo, văn hóa.
Được biết, trước đó tại địa phương, thầy Long nhiều lần xảy ra xích mích với hàng xóm, chống đối lực lượng chức năng và gây ra mất an ninh trật tự tại khu vực, từng bị xử phạt nhiều lần.
Cụ thể, khi tìm hiểu thông tin về người đàn ông đăng tải nhiều clip trên YouTube giới thiệu bản thân là thầy Long.
Người giáng trần xuống Việt Nam có khả năng giảm số ca mắc và chết do COVID-19 ở thành phố Hồ Chí Minh.
Thầy Long tên thật là Lương Chính Khang, gia đình anh ta chuyển về sinh sống ở tổ dân phố số 4 từ năm 2015 cho đến nay và làm thầy cúng.
Anh NTN, người dân sinh sống ở phường Xuân Tảo cho biết, người đàn ông này có hành tung bí ẩn.
Nhà luôn cửa đóng then cài và đặc biệt là không.
anh ntn cũng không bao giờ giao lưu với hàng xóm láng giềng
Những năm trước khi có dịch bệnh, nhiều người từ khắp các tỉnh thành thường xuyên đổ về để cung bái.
Tuy nhiên gần đây, số lượng người đến đã ít hơn, có thể do vừa rồi anh ta bị lực lượng chức năng bắt giữ về hành vi chống đối.
Anh N cho biết thêm.
Sinh sống cùng tổ dân phố với anh Khang, chị BHT trú tại phường Xuân Tảo cho biết.
Người đàn ông này thường xuyên lên trên mạng xã hội phát ngôn thiếu chuẩn mực về văn hóa tín ngưỡng.
Đặc biệt là trong mấy clip gần đây nói về thực trạng COVID-19 qua con mắt tâm linh, tôi thấy nó rất vô lý và phản khoa học.
Tôi đề nghị cơ quan chức năng cần phải có biện pháp mạnh tay đối với những người có biểu hiện tuyên truyền văn hóa tín ngưỡng sai mục đích.
Đối với việc phòng chống dịch COVID-19, chị BTH chia sẻ.
Là người nắm rõ thông tin về dân cư ở tổ dân phố số 4, ông Nguyễn Long Giang, tổ trưởng tổ dân phố số 4.
Phường Xuân Tảo, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội cho biết.
Từ khi chuyển về đây sinh sống, người đàn ông này nhiều lần.
Xảy ra xích mích với hàng xóm và chính quyền địa phương và gây ra mất trật tự an ninh tại khu vực.
Mới đây, trong thời gian giãn cách xã hội phòng chống dịch covid mười chín.
Tại nhà anh Khang thường xuyên có nhiều người đến tụ tập xem bói gây mất trật tự an ninh tại khu vực.
Đặc biệt là dù lực lượng chức năng tuyên truyền nhắc nhở, nhưng chỉ một thời gian lại trở về như cũ.
Có lần anh ta đi qua chốt vùng xanh của tổ dân phố, bị lực lượng trực chốt kiểm tra giấy đi đường.
Cùng với giấy đi chợ trong thời gian giãn cách xã hội.
Tuy nhiên, người đàn ông này không chấp hành mà có hành vi chống đối, lăng mạ tổ chức chốt.
Sau đó tôi phải có mặt khuyên can thì anh ta mới bình tĩnh lại, ông Giang cho hay.
Theo tổ trưởng tổ dân phố số 4, thời gian trước đó anh Khang từng sử dụng súng đồ chơi đe dọa người khác.
Gây mất trật tự an ninh khu phố.
Sau đó anh ta bị lực lượng chức năng của phường Xuân Tảo và quận Bắc Từ Liêm mời đến trụ sở làm việc, xử phạt.
Không những thế, do có mâu thuẫn trong vấn đề đặt cọc cúng bái.
Người đàn ông này còn thường xuyên bị nhóm người tụ tập đến nhà đòi nợ.
Dù đã nhận tiền đặt cọc nhưng anh Khang không thực hiện theo như cam kết nên hai bên xảy ra tranh chấp và họ đến đòi nợ.
Sau đó lực lượng chức năng phải đến can thiệp thì việc tụ tập gây mất trật tự an ninh tại khu vực mới chấm dứt, ông Giang cho hay.
Bên cạnh đó, ông Nguyễn Xuân Kim, tổ phó tổ dân phố số 4 cho biết thêm.
Từ ngày anh Khang chuyển về đây sinh sống, khu phố này chưa ngày nào được bình yên.
Ông Xuân dẫn chứng, lúc thì người này dán biển quảng cáo thầy.
Đã về, lúc thì đào bới đục đẽo gây mất trật tự, rồi đổ cả nước thải mất vệ sinh an toàn khu phố.
Liên quan đến những clip nhảm nhí gần đây của một người đàn ông tự xưng là Giáng Trần đang khiến cho dư luận bức xúc.
Trả lời phóng viên VTC News, đại diện Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội cho biết đã nắm được thông tin.
Chúng tôi đang rà soát tài khoản mạng xã hội của người đàn ông này và sẽ phối hợp với Sở Văn hóa và Thể thao để xử lý nếu có sai phạm.
Đại diện Sở Thông tin và Truyền thông Hà Nội nói.
Thậm chí thầy Long còn nêu quan điểm cá nhân sẽ không tiêm chủng.
Tôi sẽ không tiêm virus vào người khi thể trạng tôi đang khỏe mạnh.
Con tôi chuẩn bị nhập học, nhà trường đề nghị phải tiêm chủng thì mới được đến trường.
Tôi chấp nhận bảo lưu kết quả của cháu để sang năm cháu nhập học, người này nói.
Chưa hết, người này còn dự báo ở Việt Nam còn một biến chủng đặc biệt vô cùng, kinh khủng lắm, bị và kết thúc trong vòng 2 ngày.
Long nhấn mạnh bản thân chống COVID-19 bằng cách tiêu diệt các thế lực tạo ra hiện tượng này.
Không chỉ đăng tải những clip nói về COVID-19 mà tài khoản YouTube của người đàn ông này còn đăng nhiều clip nhảm nhí về tâm linh, huyền bí.
Truy bắt âm binh, xem bói ngay tại nhà khiến cho nhiều người bức xúc.
Những thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc này sẽ được chúng tôi gửi tới quý vị khán giả trong thời gian sớm nhất.